Bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay. Thưa bác sĩ, viêm màng não là một căn bệnh cũng thường gặp ở trẻ em, nhất là trẻ em dưới 5 tuổi.
Đặc biệt nó thường xảy ra trong giai đoạn giao mùa từ mùa hè sang mùa thu.
Các bậc phụ huynh thì có thể dựa vào những cái dấu hiệu nào để có thể nhận biết con em mình có khả năng đang bị mắc căn bệnh viêm màng não ạ?
Chúng ta biết rằng là hệ thần kinh trung ương bao gồm não bộ nằm trong hộp sọ và tủy sống nằm trong ống sống.
Thế thì não bộ được bảo vệ bằng cái màng mỏng bao quanh não, người ta gọi là màng mềm.
Trên nữa là màng nhện và ngoài là màng cứng.
Thì viêm màng não là khi cái màng mà bảo vệ xung quanh não nó bị viêm bởi vì nhiều các cái nguyên nhân khác nhau.
Có thể là do vi khuẩn, do virus, do thậm chí là các cái do nấm hoặc là những cái hóa chất hoặc là những cái tổn thương khác.
Thế thì bây giờ để khi nào mà nghi ngờ viêm màng não?
Thế thì trước hết là về mặt triệu chứng.
Thì triệu chứng của viêm màng não thì nó gặp ở thời kỳ ban đầu thì khá là nhiều và không đặc hiệu.
Ví dụ trẻ cũng mệt mỏi, cũng sốt cao, muộn hơn một chút thì có nôn nhiều và có gọi là không được trạng thái tỉnh táo lắm.
Và một cái triệu chứng khá là đặc hiệu đấy là cứng gáy.
Nhưng mà triệu chứng đấy thì thường phải là nhân viên y tế khi thăm khám mới đánh giá được.
Còn đối với các vị phụ huynh thì theo tôi là khi mà thấy trẻ.
Có các dấu hiệu không bình thường và đặc biệt cái dấu hiệu gì đó mà liên quan đến tình trạng tri giác của trẻ thì nên đi khám ngay.
Vâng thưa bác sĩ, vậy thì căn bệnh này có thể dẫn đến những cái nguy hiểm và những cái biến chứng nặng nề ra sao ạ?
Viêm màng não thì trong đa phần trường hợp mà nếu mà là do virus thì có thể khá nhiều bệnh nhân vẫn có thể khỏi được.
Và không để lại di chứng gì với những điều trị đơn giản.
Nhưng mà viêm màng não còn có thể do vi khuẩn hoặc là cái nguyên nhân khác nữa.
Và tùy từng cái lý do và những cái trường hợp một thì.
Cái diễn biến bệnh có thể khác nhau.
Thế thì cái hậu quả xấu nhất của viêm màng não vẫn có thể gây tử vong.
Đấy là cái đầu tiên.
Đặc biệt trong một số trường hợp như là viêm màng não do não mô cầu.
Thế thì ngoài ra thì cũng vì là viêm màng não thì nó vẫn có thể là sau khi viêm màng não gây ra viêm não.
Viêm màng não có thể gây ra những cái nhiễm trùng thứ phát như là nhiễm trùng huyết hoặc gây ra tổn thương của các hệ cơ quan khác.
Và người ta ghi nhận rằng là sau khi bệnh nhân bị viêm màng não thì vẫn có thể có những cái di chứng lâu dài.
Về hệ thần kinh trung ương như là ảnh hưởng đến năng lực về mặt trí tuệ.
Có thể là điếc hoặc là gây ra tàn tật đối với trẻ về lâu dài.
Vâng thưa bác sĩ, vậy thì hiện nay chúng ta có những cái phương pháp điều trị cụ thể căn bệnh này ra sao ạ?
Đối với viêm màng não như tôi đã nói thì có thể có nhiều nguyên nhân khác nhau.
Tùy theo chúng ta sẽ phải chẩn đoán và điều trị theo nguyên nhân.
Ví dụ như là với viêm màng não do virus thì hầu hết các loại virus không có thuốc đặc hiệu.
Và bệnh nhân được điều trị theo triệu chứng, có nghĩa là tùy theo cái diễn biến của bệnh.
Nếu mà viêm màng não mà do vi khuẩn thì chắc chắn là một cái rất hiệu quả là mình sẽ phải dùng kháng sinh.
Và tất nhiên là phù hợp nhất là sau khi có thể là tìm ra được kháng sinh đồ đối với cái loại vi khuẩn đó.
Thế còn các cái nguyên nhân khác có thể là do nấm hoặc là ký sinh trùng thì cũng có những cái thuốc đặc hiệu.
Ngoài ra thì viêm màng não cũng có thể do những cái nguyên nhân khác như là chấn thương.
Những cái thuốc mà dùng trong ung thư hay thứ vân vân thì cũng có thể.
Thì cái đấy nó phải là tùy theo cái nguyên nhân để mà mình sẽ điều trị.
Vâng, một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ trong chương trình ngày hôm nay.
Viêm mảng não được gây ra khi vi khuẩn virus lây lan trong cơ thể và theo đường máu dẫn đến não.
Ở người lớn, viêm màng não do virus biểu hiện bằng tình trạng đau đầu, sốt, cổ cứng, co giật.
Nhạy cảm với ánh sáng chói, buồn nôn và nôn.
Những biểu hiện trên rất dễ khiến người bệnh nhầm lẫn với các bệnh lý thông thường.
Dẫn đến tình trạng chủ quan, phớt lờ bệnh.
Bệnh nhân viêm màng não có thể phục hồi hoàn toàn nếu được điều trị đúng cách.
Tuy nhiên, đối với những trường hợp người bệnh chủ quan, không thăm khám và điều trị kịp thời.
Bệnh có thể dẫn đến những biến chứng nghiêm trọng như giảm thính lực, động kinh.
Nhiễm trùng huyết, đột quỵ và thậm chí là tử vong.
Khi thấy cơ thể có những triệu chứng của viêm mảng não.
Quý vị có thể tới ngay Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, cơ sở y tế với trang thiết bị hiện đại.
Đội ngũ cán bộ y bác sĩ giàu kinh nghiệm chuyên môn sẽ chẩn đoán và đưa ra phác đồ điều trị dành riêng cho quý vị.
Viêm màng não hoàn toàn có thể chữa khỏi nếu được phát hiện và điều trị kịp thời.
Quan tâm tới sức khỏe của mình chính là cách yêu thương bản thân và gia đình thực tế nhất.
Đừng để viêm màng não hủy hoại hạnh phúc cuộc sống của bạn và những người thân thương.
đến đây thì thời lượng của chuyên mục sức khỏe ba trăm sáu mươi năm ngày hôm nay cũng đã hết
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.